Chứa ga. Trong lúc vào khúc cua gấp, tài xế đã không làm chủ được tay lái khiến toàn bộ chiếc xe bồn chở ga bị lật nghiêng. Lúc này trong bồn có chứa hơn 16 tấn ga. Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, các lực lượng chức năng đã nhanh chóng phong tỏa hiện trường, đảm bảo an toàn cho công tác cứu hộ.
Vụ tai nạn xảy ra đã gây ách tắc kéo dài tại hai phía đèo.